Những thiệt hại do cơn bão số 13 gây ra tính đến thời điểm này tại các địa phương mà phóng viên thường trú của chúng tôi gửi về. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại cửa biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Thì hiện nay là cơn bão số 13 đã bắt đầu đổ bộ vào tỉnh Quảng Bình. Thì mặc dù sức gió đã giảm, tuy nhiên lượng mưa vẫn đang ngày càng lớn hơn. Đặc biệt tại các sông thì mực nước đã dâng cao và nguy cơ xảy ra lũ lụt là rất lớn. Tại các địa bàn huyện miền núi.
Thì hơn một tháng qua thì đã diễn ra mưa lớn liên tục và đã có đến 107 vị trí sạt lở.
Với tình hình mưa lớn tiếp tục như thế này thì nguy cơ sạt lở sẽ còn tăng cao trong thời gian tới. Để chủ động ứng phó với bão.
Tỉnh Quảng Bình cũng đã triển khai di dời gần 15.000 hộ dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở và các vùng không an toàn.
Hiện nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình vẫn đang theo dõi rất chặt chẽ diễn biến của bão.
Để kịp thời triển khai các biện pháp ứng phó với bão và mưa lũ.
Còn tại Quảng Trị, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của địa phương này.
Dạng sáng nay ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Vùng ven biển có gió mạnh cấp 6 giật cấp 9, khiến nhiều nhà và cây xanh bị hư hại, gãy đổ.
Một số đoạn đê bao bọc bãi biển tắm Do Hải, huyện Gio Linh tiếp tục bị sạt lở.
Hiện chưa có thống kê đầy đủ về thiệt hại do bão số 13 gây ra tại Quảng Trị.
Cơ quan chức năng cảnh báo từ sáng ngày 15 đến ngày 16 tháng 11.
Các sông ở Quảng Trị xuất hiện một đợt lũ lên đến mức báo động 2 cho đến mức báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ven sông.
Bão số 13 ảnh hưởng đến tỉnh Thừa Thiên Huế từ khoảng 0 giờ đến 4 giờ ngày 15 tháng 11.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn, sức gió đo được trong thành phố Huế đạt đến cấp 9, giật cấp 11.
Tại các xã bãi ngang ven biển ghi nhận sức gió lớn hơn.
Từ cấp 10 đến cấp 12. Với sức gió này, bão số 13 đã gây thiệt hại đáng kể đối với người dân vùng ven biển.
Đến 10 giờ 30 vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong trong bão.
Ngoài gây thiệt hại về nhà cửa, bão số 13 cũng đã gây thiệt hại rất lớn.
Cho các hộ nuôi trồng thủy sản trên đầm phá Tam Giang, Cầu Hai.
Tại thành phố Huế và vùng phụ cận, gió bão đã làm gãy đổ một số cây xanh.
Nhiều địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế bị cắt điện để bảo đảm an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay, bão số 13 đã suy yếu, các địa phương sớm tổ chức thống kê để có phương án giúp người dân khắc phục hậu quả.
Lệnh giới nghiêm cũng đã được dỡ bỏ, người dân đi lại bình thường vào lúc 8 giờ ngày 15 tháng 11.
Riêng khu vực huyện A Lưới, Phong Điền, Quảng Điền thì thời gian trở lại bình thường sẽ vào lúc 11 giờ trưa cùng ngày.